Cây hồ tiêu được xác định là một trong những mặt hàng nông sản có giá trị của tỉnh Quảng Trị, cung cấp cho thị trường trong nước và xuất khẩu.
Cùng với việc mở rộng chỉ dẫn địa lý từ 4 xã lên thành 38 xã, tỉnh Quảng Trị đã chú trọng liên doanh, liên kết trong tiêu thụ sản phẩm, mở rộng diện tích, xây dựng thương hiệu cây hồ tiêu phát triển mang tính bền vững.
Vùng Cùa thuộc huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị có tổng diện tích trồng tiêu hơn 300 hectare. Hạt tiêu cùa có kích thước nhỏ, rắn, thơm nồng và có vị cay đặc trưng.
Chính điều này mà những năm trở lại đây, Hợp tác xã Hồ Tiêu Cùa đã có nhiều cách làm để từng bước nâng cao chất lượng sản phẩm hạt tiêu vùng Cùa gắn với việc xây dựng chỉ dẫn địa lý, tiêu thụ sản phẩm.

Trường và hy vọng rằng là nhân lên cho những cái hộ nông dân khác phải theo cái quy trình đó để sau này hướng đến là toàn cái vùng này sản xuất theo hướng nông nghiệp bền vững. Đến nay.
Tổng diện tích trồng tiêu trên địa bàn tỉnh Quảng Trị là 2.500 hectare, trong đó có khoảng 20 hectare sản xuất tiêu hữu cơ.
Theo đánh giá của các nhà chuyên môn, hạt tiêu Quảng Trị về cơ bản không sử dụng thuốc bảo vệ thực vật và phân bón nên tiêu rất sạch.
Tuy nhiên, muốn giữ vững được thương hiệu thì người dân và chính quyền địa phương ở tỉnh Quảng Trị cần có một số giải pháp.
Những người sản xuất kinh doanh tiêu phải đoàn kết để làm sao giữ vững được cái danh tiếng của mình, đảm bảo được bán ra thị trường là cái chất lượng tiêu như là được tuyên bố, như là được công bố.
Thứ hai nữa là cái công tác quảng bá sản phẩm của chúng ta.
Còn một cái rất quan trọng mà cũng quyết định đến cái việc vùng tiêu có phát triển được hay không, đấy là sự quan tâm của các cấp chính quyền.
Hiện nay hạt tiêu Quảng Trị đã có mặt tại các thị trường châu Âu.
Đặc biệt vừa qua, công ty thương mại Quảng Trị đã đưa sản phẩm tiêu Quảng Trị vào được hệ thống siêu thị Arise ở Pháp.
Cùng với việc mở rộng thị trường và được bảo hộ chỉ dẫn địa lý nên danh tiếng và thương hiệu của sản phẩm hạt tiêu Quảng Trị được thúc đẩy và thương mại hóa.
Từ đó sẽ hướng tới một nền sản xuất nông nghiệp bền vững, mang lại nguồn thu nhập ổn định cho bà con nông dân ở tỉnh Quảng Trị.